Thưa quý vị, đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn là tình hình mưa lũ tại Trung Bộ.
Ngày hôm nay mưa lớn được dự báo là vẫn diễn ra cả ngày tại Bắc và Trung Trung Bộ.
Nằm trong vùng mưa lớn nên các sông ở Quảng Trị và Thừa Thiên Huế khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Những khu vực trũng thấp ven sông cần đề phòng với ngập úng.
Các khu vực sông suối nhỏ cần đề phòng lũ quét và khu vực núi cao cần đề phòng với sạt lở đất.
Còn với người dân Bắc Bộ thì một lát nữa khi ra khỏi nhà.
Quý vị cần chuẩn bị cho mình một chiếc áo khoác mỏng bởi lúc này trời lạnh, nhiệt độ chỉ khoảng 21 đến 24 độ C.
Sau đó thì trong ngày nắng lên, nhiệt độ cao nhất không quá 30 độ C.
Thời tiết rất đẹp, thích hợp để người dân miền Bắc nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng lưu thông, du lịch và tận hưởng những ngày thu đẹp trời.